Tổng mức đầu tư mới này được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt làm căn cứ pháp lý trình Hội đồng nhân dân thành phố xem xét ra nghị quyết bố trí vốn đối ứng từ ngân sách thành phố.
Còn phần vốn ODA của Nhật Bản, thành phố vay lại từ trung ương, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ đề xuất để Bộ Kế hoạch Đầu tư bố trí.
Tỷ đồng là số tiền tiết kiệm được sau khi bỏ các khoản không cần thiết mà chất lượng công trình vẫn sẽ được bảo đảm.
Dự án tuyến metro số 1 hiện đã hoàn thành được trên 70% và dự kiến sẽ hoàn thành vào cuối năm 2020.